Sau khi biểu quyết thông qua luật giáo dục sửa đổi, luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia thì nghị quyết phê chuẩn việc gia nhập Công ước 98 của Tổ chức.
Lao động quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể cũng đã được.
Quốc hội biểu quyết thông qua với tỷ lệ 93,39% các đại biểu tán thành. Tiếp đó với tỷ lệ 91.
Các đại biểu thống nhất, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc thành lập đoàn.
Giám sát chuyên đề của Quốc hội năm hai nghìn.